Nhằm chống lại các hành vi gian lận thương mại, vừa qua, Bộ Tài chính đã đề xuất tăng thuế một số mặt hàng giày dép từ mức thuế hiện hành là 0% lên 30%.
Hiện nay các loại giày có mũi giày được gắn kim loại để bảo vệ và một số loại giày khác có mức thuế suất MFN hiện hành là 0%.
Đây là mặt hàng trong nước đã sản xuất được, do thuế suất thấp, chênh lệch thuế với các mặt hàng khác cùng nhóm lớn, khó phân biệt, dễ nhầm lẫn, dẫn đến gian lận thương mại.
Kim ngạch nhập khẩu nhóm sản phẩm này vào Việt Nam năm 2018 là 9,8 triệu đô la Mỹ, trong đó 2,2 triệu đô la Mỹ áp dụng thuế suất MFN.
Sản phẩm được nhập khẩu chủ yếu từ các nước Trung Quốc, Malaysia, Thái Lan với thuế suất là.
Do đó, Bộ Tài chính dự kiến tăng mức thuế nhóm mặt hàng này.
Từ lên 30% nhằm thống nhất mức thuế suất các mặt hàng khác trong cùng nhóm.